Xin kính chào quý vị và các bạn.
Người dân các tỉnh miền Bắc nước ta đã chào đón năm mới Nhâm Dần trong tiết trời giá rét.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai cũng như ngày mùng 4 Tết.
Khối không khí lạnh còn được tăng cường thêm nên các tỉnh Bắc Bộ có lúc có mưa nhỏ.
Và tình trạng rét đậm rét hại vẫn xảy ra.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực Đông Bắc Bộ trong ngày mai là 13 mười sáu độ.
Trên những đỉnh núi cao vẫn có khả năng xảy ra băng giá, mưa tuyết.
Sau đó sang ngày mùng 4, nhiệt độ sẽ tăng lên ở mức 15 mười tám độ.
Đến ngày mùng 5 Tết, mưa dứt và nhiệt độ có xu hướng tăng lên ở mức 16 mười chín độ.
Trong 3 ngày tới, khu vực phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ trong ngày mai.
Sau đó mưa rứt, trời duy trì nhiều mây.
Về tình hình nhiệt độ, rét đậm rét hại vẫn xảy ra ở nhiều khu vực.
Với nhiệt độ 2 ngày tới hầu như không vượt quá 18 độ.
Riêng Tây Bắc Bộ sẽ cao hơn.
Sau đó sang đến ngày mùng 5, nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng 16 đến 19 độ.
Số điểm rét đậm rét hại tập trung chủ yếu ở vùng núi.
Các tỉnh Trung Bộ bao gồm Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trong 2 ngày tới.
Nền nhiệt tiếp tục duy trì ở ngưỡng rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Với nhiệt độ cao nhất từ 15 đến 18 độ.
Đến ngày mùng 5 Tết sẽ vượt qua ngưỡng rét đậm.
Từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có nơi đỡ rét hơn.
Trong 3 ngày tới có lúc có mưa nhỏ về đêm và sáng.
Ban ngày mức nhiệt đạt ngưỡng 19 hai mươi hai độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong thời gian tới có thời tiết ổn định.
Chỉ có mưa rào rải rác ở phần phía bắc khu vực.
Nhiệt độ tăng không nhiều và trưa chiều mức nhiệt không vượt quá 30 độ.
Các tỉnh phía Bắc thấp hơn.
Vùng cao Tây Nguyên 3 ngày tới trời hầu như không mưa.
Do đặc điểm địa hình nên về đêm và sáng trời rét với mức nhiệt trong khoảng 16 mười chín độ.
Ban ngày nhiệt độ tăng nhanh lên mức 26 hai mươi chín độ trong 2 ngày tới.
Và lên mức 27 ba mươi độ trong ngày mùng năm.
Trái ngược hoàn toàn với tiết trời giá rét ở các tỉnh miền Bắc.
Người dân Nam Bộ được vui xuân trong tiết trời thuận lợi không mưa.
Ngày có nắng kéo dài nhưng nhiệt độ không quá cao.
Trưa chiều hơi oi nóng với nhiệt độ trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Một số nơi ở miền Đông Nam Bộ sẽ cao hơn.